Phương đã quyết định cho học sinh tiếp tục nghỉ học. Phương án được nhiều tỉnh thành lựa chọn nhất là cho học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở nghỉ thêm.
Học sinh trung học phổ thông đến lớp từ ngày hôm nay ngày 2 tháng 3.
Bộ Y tế đã đề nghị các nhà trường thực hiện những biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại trường lớp.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa bắt giữ 3 đối tượng là Phàng Thị Dụ, Phàng Thị Vế và Phàng A Chu.
Trú tại huyện Vân Hồ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phàng Thị Dụ và Phàng Thị Vế.
Bị bắt giữ cùng 600 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy, 4 điện thoại di động.
Trước đó vào hồi 6 h 30 phút ngày 29 tháng 2, tại khu vực bản Láy, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Phàng A Chu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 300 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Và hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Do không có tiền tiêu xài và nghiện ma túy.
Đối tượng là Hà Đinh Ngọc Anh, 21 tuổi, trú tại xã E Cao và Chu Văn Giang Trường.
Tuổi, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó Ngọc Anh đã mang theo một con dao cùng Trường cầm theo gạch đá.
Đi đến khu vực trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắc để tìm người cướp tài sản.
Khi đến sân bóng của nhà trường thì thấy một đôi nam nữ đang đứng trò chuyện.
Lúc này cả hai lại gần rồi Ngọc Anh dùng dao uy hiếp cướp hai chiếc điện thoại cùng tiền mặt.
Tài sản cướp được Ngọc Anh đem bán rồi chia nhau tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Được biết, Ngọc Anh từng có một tiền án 2 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Còn Trường từng bị đưa đi trường giáo dưỡng cũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột làm rõ thêm.
Cả hai đối tượng còn thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản khác.
Vào chiều ngày hôm qua.
Sau khi nhậu với người thân thì một người đàn ông xuống biển tắm và đã bị đuối nước tử vong.
Sự việc đáng tiếc vừa xảy ra tại khu vực biển thôn Hội An 2, xã Phổ An, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi nhậu với người thân, ông Huỳnh Tấn Mai, 60 tuổi, ở thôn An Thạch, xã Phổ An.
Đã một mình ra khu vực biển thôn Hội An 2, xã Phổ An để tắm.
Trong lúc bơi ra khá xa bờ thì người dân phát hiện ông Mai bị đuối nước.
Một số người dân đã tìm cách đưa ông Mai lên bờ và đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, ông Huỳnh Tấn Mai đã tử vong ngay sau đó.